Trao trả cho gia đình, đồng thời bắt giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi để đấu tranh làm rõ. Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 12 đối tượng.
Để điều tra làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng của nhóm đối tượng này.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 12 năm 2023, một nhóm gần 20 đối tượng từ 14 đến 19 tuổi.
Sử dụng xe mô tô đã thay đổi kết cấu, tháo biển kiểm soát, vừa đi vừa đánh võng, lạng lách vượt nhau trên đường.
Khi cả nhóm đi đến km 149 100 quốc lộ 37, đoạn thuộc xóm.
Cát, xã Hà Thượng, trong quá trình tránh vượt giữa các xe trong nhóm đã đâm va với một xe mô tô khác.
Đang lưu thông ngược chiều trên đường khiến cho một người tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt giữ đối tượng Hồ Văn Tùng, 59 tuổi, chú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Sau 35 năm trốn truy nã về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 1989, xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân nên Hồ Văn Tùng đã gây ra vụ án giết người.
Sau khi gây án, Tùng bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã.
Sau 35 năm lẩn trốn, đối tượng tạo cho mình vỏ bọc an toàn với cái tên là Huỳnh Ngọc Tư.
Cắt đứt mọi liên lạc với gia đình, người thân tại quê nhà, thậm chí họ nghĩ Tùng đã chết.
Mới đây, các trinh sát xác định Huỳnh Ngọc Tư chính là đối tượng Hồ Văn Tùng nên tổ chức truy bắt.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2024, các trinh sát đã bắt giữ đối tượng Hồ Văn Tùng tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, ngoài tang vật là nhiều loại ma túy được thu giữ, cơ quan công an còn phát hiện tạm giữ một khẩu súng và 19 viên đạn.
Tối ngày 11 tháng 4, tại khu vực trên đường Võ Nguyên Giáp, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 3 viên thuốc lắc, một gói ketamin, một gói ma túy nước vui. Tiếp tục điều tra mở rộng.
Kiểm tra hai căn hộ trên địa bàn quận Thanh Khê, phát hiện 5 đối tượng có liên quan.
Thu giữ 8 gói bột các loại có trọng lượng khoảng 3 kg, thành phần nghi là chất ma túy.
Ngoài ra phát hiện thu giữ một khẩu súng, 19 viên đạn cùng với nhiều đồ vật dùng để pha chế nước vui như là cân.
Vỏ bao nhãn hiệu các loại.
Hiện công an quận Ngũ Hành Sơn đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đối tượng lợi dụng người dân vắng nhà đã đột nhập vào lấy trộm số tiền hơn 40 triệu đồng.
Ở huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Nhận được tin báo, công an huyện Tam Nông đến hiện trường xác minh thông tin.
Qua đó phối hợp với công an huyện Tân Hồng mời làm việc Lý Minh Vương, trú tại xã Thông Bình, huyện Tân Hồng.
Tại cơ quan công an, Vương thừa nhận do không có tiền tiêu xài, lười lao động.
Lợi dụng lúc chủ nhà sơ hở không có người trông coi nên đột nhập vào nhà.